Độ giảm xuống còn khoảng 28 đến 32 độ. Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi vẫn còn xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Từ chiều mai khi có tác động của không khí lạnh, từ phía Bắc thì ở Thanh Hóa và Nghệ An sẽ có mưa rông.
Đến chiều tối và đêm mai thì một loạt các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Thừa Thiên Huế đồng loạt xuất hiện mưa bất ổn định.
Kèm theo đó là nguy cơ rất cao về các hiện tượng cực đoan như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam không chịu tác động của các hình thế thời tiết phía Bắc, vì thế mà tại Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa.
Ngày có nắng sớm với cường độ mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai trên cả hai khu vực này sẽ phổ biến trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Riêng một số nơi ở khu vực miền Đông của Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, có nơi nhiệt độ trên 37 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày mai sẽ có mưa rào và có rông.
Trong mưa rông cần phải đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh, tầm nhìn xa cũng bị suy giảm xuống còn 4 đến 10 km.
Gió cũng chuyển dần sang hướng đông bắc nhưng cường độ chưa mạnh ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.